Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 32 ngày 5 tháng 4 năm 2024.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
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến tình hình kinh tế thế giới, trong nước, điều hành chính sách tiền tệ.
Chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả hơn, thực hiện quyết liệt hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Nhất là về thúc đẩy tăng trưởng tín dụng, giảm mặt bằng lãi suất cho vay, khẩn trương thực hiện quyết liệt.
Hiệu quả kịp thời các giải pháp tăng trưởng tín dụng, phân tích đánh giá kỹ lưỡng kết quả thực hiện.
Hạn mức tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế, từng ngành, từng lĩnh vực.
Để theo thẩm quyền và quy định của pháp luật có biện pháp điều hành hạn mức tăng trưởng tín dụng năm.
hai mươi bốn hiệu quả, khả thi, kịp thời. Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các giải pháp phù hợp để giảm mặt.
Bằng lãi suất cho vay gắn với tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng để hỗ trợ người dân doanh.
Nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh, bảo đảm cung cấp đủ vốn tín dụng, phục vụ đáp ứng nhu cầu.
Vốn của nền kinh tế và an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Đẩy mạnh tăng cường thanh tra, kiểm tra, kiểm soát và giám sát chặt chẽ việc cấp tín dụng của các.
Tổ chức tín dụng và có giải pháp hiệu quả kịp thời xử lý nợ xấu của hệ thống các tổ chức tín dụng.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã điện đàm trực tuyến với Chủ tịch Đảng Nhân dân.
Campuchia, Chủ tịch Hội đồng Cố vấn tối cao của Quốc vương Campuchia.
Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Qua điện đàm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng Campuchia đã tổ chức rất thành công cuộc bầu cử Thượng viện.
Của Đảng Nhân dân Campuchia CPP, chúc mừng Chủ tịch CPP Hun Sen được Thượng viện khóa 5 bầu giữ.
Chức Chủ tịch Thượng viện với tín nhiệm rất cao. Chúc Samdech Chủ tịch trên cương vị mới sẽ lãnh đạo.
Đất nước Campuchia tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn và toàn diện hơn nữa trong công.
Cuộc xây dựng và phát triển đất nước, thực hiện thắng lợi cương lĩnh chính trị của CPP giai đoạn hai nghìn.
Chiến lược ngũ giác giai đoạn 1 đưa Campuchia trở thành nước thu nhập trung bình cao.
vào năm 2030.
và thu nhập cao vào năm 2050. Việt Nam luôn coi những thành tiệu của CPP, nhà nước và nhân dân.
Campuchia là nguồn cổ vũ to lớn của mình. Chủ tịch Quốc hội trân trọng chuyển lời chúc mừng.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo chủ chốt Việt Nam tới Samdech Chủ tịch Hun Sen.
Samdech Chủ tịch Hun Sen trân trọng cảm ơn những lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và lãnh đạo chủ chốt Việt Nam, khẳng định những kết quả tốt đẹp trong quan hệ hai nước.
Chủ tịch Hun Sen cũng cho biết đã có bài phát biểu trước Thượng viện Campuchia, khẳng định sẽ tiếp.
Tục thúc đẩy vai trò của Thượng viện Campuchia và tăng cường quan hệ hợp tác giữa cơ quan lập pháp.
Campuchia với Quốc hội Việt Nam trong bối cảnh khu vực và quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó.
Lường, Chủ tịch Hun Sen nhấn mạnh hai nước cần tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn nữa, trong đó có vai.
Trò hết sức quan trọng của cơ quan lập pháp hai nước và lãnh đạo cơ quan lập pháp hai nước. Mong muốn.
Tăng cường hợp tác Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành và địa phương hai nước, nhất là các tỉnh.
Biên giới hai nước. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng.
Đặt ưu tiên hàng đầu cho việc gìn giữ, phát huy truyền thống đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau giữa hai.
Đảng hai nước, nâng cao hiệu quả mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác.
Toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia. Hai chủ tịch nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng.
Cường hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước, tiếp tục ủng hộ lẫn nhau về lập trường.
Quan điểm đối với các vấn đề quốc tế, khu vực có chung lợi ích của hai nước trên các diễn đàn.
Nghị viện như IPA, IPU, APPPF. Hai bên thúc đẩy giải quyết công tác phân giới, cắm mốc biên giới.
Trên bộ hai nước, nhất là 16% đường biên giới còn lại. Hai chủ tịch nhất trí tăng cường tổ chức các.
Cuộc gặp gỡ trực tiếp giữa lãnh đạo cấp cao cơ quan lập pháp hai nước, qua đó làm sâu sắc hơn nữa.
Tình hữu nghị, sự tin cậy chính trị, nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai bên, góp phần gìn giữ.
Phát triển hơn nữa mối quan hệ truyền thống tốt đẹp của hai nước. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Trân trọng mời Chủ tịch Hun Sen thăm Việt Nam trên cương vị Chủ tịch Thượng viện Campuchia. Chủ tịch.
Hun Sen trân trọng cảm ơn và cho biết sẽ thăm Việt Nam trong thời gian sớm nhất. Thưa quý vị.
Thực hiện các công văn kế hoạch của Tiểu ban Điều lệ Đảng Đại hội 14, Ban chấp hành Đảng bộ.
Phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng 5 năm từ năm 2021 đến năm 2025 và.
15 năm thực hiện điều lệ Đảng, từ năm 2011 đến năm 2025, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính.
Trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trưởng Tiểu ban Điều lệ Đảng Đại hội 14.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị. Hiện, thành phố Đà Nẵng đang khó khăn trong phấn đấu thực hiện chỉ.
Tiêu, mục tiêu, nhiệm vụ của nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 22.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị thành phố cần tập trung đánh giá lại các nguyên nhân trong báo.
Cáo chính trị đại hội sắp tới, đồng chí mong rằng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ tiếp.
Tục giữ vững tinh thần đoàn kết, thống nhất, nỗ lực hoàn thành cao nhất các mục tiêu, nhiệm vụ đề.
Ra của nhiệm kỳ. Đánh giá cao công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của thành phố trong.
Giai đoạn từ năm 2021 đến 2025, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống.
Chính trị trong sạch, vững mạnh, cần tiếp tục phân định mặt mạnh, mặt hạn chế, điểm đặc thù của.
Địa phương để có các giải pháp phù hợp. Đồng chí yêu cầu thành phố khắc phục tốt hơn nữa tình trạng.
Suy thoái trong hàng ngũ cán bộ, đảng viên, một số biểu hiện cần chấn chỉnh như nói một đường làm.
Một nẻo, nói rất hay nhưng làm thì đối phó, dè chừng, phê bình người khác thì giỏi nhưng tự soi.
Tự sửa thì yếu. Trong công tác cán bộ, đối với người đứng đầu, đồng chí yêu cầu phải luôn công.
Tâm, khách quan, tạo được môi trường để người có đức, có tài hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp với Bộ Xây dựng.
Và các bộ ngành có liên quan nghe báo cáo chi tiết về xây dựng luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Dự thảo luật quy hoạch đô thị và nông thôn xác định các loại quy hoạch đô thị và nông thôn.
Bao gồm quy hoạch hệ thống đô thị và nông thôn, quy hoạch đô thị với thành phố trực thuộc trung ương.
Thành phố, thị xã, thị trấn, quy hoạch nông thôn đối với huyện và xã, quy hoạch không gian ngầm.
Quy hoạch chuyên ngành hạ tầng kỹ thuật đối với thành phố trực thuộc Trung ương.
Phân loại các đô thị trên cả nước gồm loại đặc biệt loại 1, 2, 3, 4 và 5.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị Bộ Xây dựng làm rõ cơ sở xây dựng, xác định đối tượng, phạm vi của quy hoạch.
Giải quyết các mối quan hệ với các quy hoạch khác, bảo đảm tính thống nhất đồng bộ với các quy hoạch tổng thể.
Quy hoạch địa phương, các quy hoạch chức năng và quy hoạch chuyên ngành khác.
Phó Thủ tướng lưu ý quy hoạch đô thị và nông thôn phải chi tiết đến từng khu đất, thửa đất.
Có tầm nhìn, giá trị hàng trăm năm và phân kỳ thực hiện theo từng giai đoạn của chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế và thực tiễn Việt Nam trong việc xây dựng quy hoạch.
Hệ thống mạng lưới đô thị nông thôn cần tư duy thiết kế và hệ thống pháp luật rõ ràng.
Về quy hoạch phân cấp phân quyền cho địa phương trong điều chỉnh cục bộ quy hoạch.
Phó Thủ tướng yêu cầu thể chế hóa tiêu chí, điều kiện, cơ chế giám sát trong luật.
Thưa quý vị, từ đầu năm cho đến nay, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Ninh Bình.
Đã tích cực chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng thực hiện tốt các giải pháp phòng ngừa tham nhũng tiêu cực.
Qua đó, công tác kiểm tra giám sát của cấp ủy, tổ chức đảng và Ủy ban kiểm tra các cấp trong Đảng bộ tỉnh đã có chuyển biến tích cực.
Quý 1 năm 2024, Ủy ban kiểm tra các cấp của tỉnh Ninh Bình đã thi hành kỷ luật đối với 39 đảng viên.
Trong đó khiển trách 26, cảnh cáo 6, khai trừ 7 đảng viên.
Tổ chức 55 cuộc thanh tra kiểm tra, thu hồi về ngân sách nhà nước trên 700 triệu đồng.
Kiến nghị kiểm điểm 31 tập thể, 24 cá nhân.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Ninh Bình.
Tiếp tục theo dõi, chỉ đạo vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3502D Ninh Bình.
Thời gian tới, tỉnh sẽ tiếp tục thanh tra, kiểm tra, giám sát tập trung vào lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng, tiêu cực.
Xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Và thực hiện tốt việc tiếp dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn vừa tổ chức Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ 3 năm 2024.
Đông đảo học sinh, sinh viên và người yêu sách trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã đến tham dự.
Nhằm khuyến khích và phát triển phong trào đọc sách trong cộng đồng, nâng cao nhận thức của nhân dân về ý nghĩa to lớn.
Và tầm quan trọng của việc đọc sách đối với việc phát triển kiến thức, kỹ năng và phát triển tư duy.
Giáo dục, rèn luyện nhân cách con người.
Cùng với cả nước, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, văn hóa đọc đã có những bước phát triển.
Hệ thống thư viện công cộng được đầu tư xây dựng từ tỉnh tới các huyện, thành phố.
Và 100% số xã trên địa bàn tỉnh đã có tủ sách và các điểm bưu điện văn hóa xã.
Bên cạnh đó là các hệ thống thư viện khác như thư viện trường học, phòng đọc sách của các đơn vị quân đội, công an.
Các sở ban ngành, đoàn thể, các nhà sách, cửa hàng sách cũng đã góp phần tạo cho công chúng được tiếp cận thường xuyên và dễ dàng hơn với sách.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra hội thảo về chăm sóc sức khỏe tâm thần dành cho nhân viên y tế.
Tại buổi hội thảo, nhiều phương pháp và chương trình đã được đưa ra thảo luận nhằm hỗ trợ cho các nhân viên y tế đối phó với stress và nâng cao nhận thức về vấn đề này.
Theo số liệu thống kê từ cuộc khảo.
Sát trầm cảm, lo âu và stress của nhân viên y tế Bệnh viện Hùng Vương vào năm 2021 cho thấy.
Tại bệnh viện có 42,2% nhân viên y tế mắc chứng lo âu, 24,3% có biểu hiện trầm cảm và 16,5% bị stress nặng.
Đây là những con số đáng báo động về tình trạng sức khỏe tâm thần của nhân viên y tế, những người trực tiếp chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Trong khuôn khổ thực hiện các hoạt động chăm sóc sức khỏe tâm thần cho nhân viên y tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 5 tháng 4 năm 2000.
Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo về chăm sóc sức khỏe tâm thần dành cho nhân viên y tế.
Tại đây, các chuyên gia bác sĩ đã đưa ra những dấu hiệu nhận biết, phương pháp phòng ngừa và hành trình chữa lành sức khỏe tâm thần.
Nhằm hỗ trợ nhân viên y tế đối phó với stress, kiểm soát căng thẳng, cân bằng giữa công việc với cuộc sống cá nhân và có một tinh thần khỏe mạnh.
Trong khi đó, thì nhằm trang bị những kiến thức sơ cứu cho cộng đồng.
Giúp giảm biến chứng và giảm tỷ lệ tử vong cho người bị nạn.
Ngày hôm nay, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức buổi cung cấp những kỹ năng sơ cứu cơ bản để tuyên truyền rộng rãi đến cộng đồng.
Mới đây, một du khách Ấn Độ đến du lịch ở Đà Nẵng bất ngờ bị ngất xỉu, ngã xuống đất, ngừng tim, mất ý thức, vệ sinh không tự chủ.
Đã lập tức được nữ điều dưỡng cấp cứu tại chỗ một cách chuyên nghiệp, đã giúp du khách qua cơn nguy kịch.
Chuyên gia nhấn mạnh, khi tham gia sơ cấp cứu trong mọi tình huống, hãy chú ý đến tính an toàn, đúng đắn và pháp lý.
Sau cùng mới là vấn đề đạo đức, nguyên tắc quan trọng nhất là phải đảm bảo an toàn cho mình trước, bởi thời gian là vàng nhưng an toàn là mạng sống.
Nguyên tắc chung của sơ cấp cứu là: 1. An toàn. 2. Không di chuyển nạn nhân khi chưa đánh giá ban đầu. 3. Bình tĩnh và luôn cần sự trợ giúp. 4. Hành động thống nhất.
Đề phòng lây nhiễm, đeo găng tay hoặc sử dụng túi ni lông khi tiếp xúc với vết thương.
Rửa tay trước và sau khi sơ cứu, xử lý các vật dụng sau khi sơ cứu.
Thưa quý vị, nắng nóng đột ngột trong mấy ngày vừa qua đã khiến cho số bệnh nhân bị đột quỵ tăng cao.
Đáng chú ý là trong đó thì có nhiều người còn trẻ ở trong độ tuổi lao động.
Các chuyên gia y tế cũng cảnh báo là những người có bệnh nền về huyết áp hay là tim mạch cần được theo dõi chặt chẽ.
Bởi họ có nguy cơ bị đột quỵ cao hơn so với người bình thường.
Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch.
Thời gian này liên tục quá tải bệnh nhân.
Trung bình mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận đến 50 bệnh nhân đột quỵ.
Trong đó, chỉ khoảng 20% bệnh nhân đến viện trong thời gian vàng.
Đáng chú ý, có đêm có tới 6 ca đột quỵ trẻ tuổi.
thời tiết nắng nóng những ngày qua đã khiến cho sức khỏe của nhiều người bị ảnh hưởng

Đây cũng là một trong những yếu tố nguy cơ gây ra bệnh đột quỵ.
Nhất là đối với bệnh nhân có sẵn bệnh lý nền về huyết áp, tim mạch.
Thanh thiếu niên, người đang trong độ tuổi lao động mắc đột quỵ cũng ngày càng gia tăng.

10% số bệnh nhân nằm tại trung tâm đột quỵ là trong độ tuổi dưới 45 tuổi.
Bệnh nhân có thể đột ngột yếu hoặc là tê bì một nửa bên cơ thể.
Bệnh nhân có thể đột ngột mất thị lực hoặc là mù thoáng qua ở một hoặc hai mắt.
Bệnh nhân đột ngột có thể nói khó khăn hoặc là không nói được.
Hoặc là bệnh nhân đột ngột có các cái rối loạn về thăng bằng, mất định hướng.
Để phòng tránh nguy cơ đột quỵ, người dân cần tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng trong thời gian dài.
Nếu phải làm việc liên tục ở ngoài trời thì cần có dụng cụ bảo hộ lao động, che chắn cẩn thận, kiểm soát tốt huyết áp, tim mạch để hạn chế các yếu tố nguy cơ dẫn đến đột quỵ.
Liên quan đến công tác giải ngân vốn đầu tư công, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phê bình 4 ban quản lý.
Dự án về triển khai giải ngân không đạt chỉ tiêu đề ra.
Chủ tịch UBND tp Hcm vừa phê bình 4 ban quản lý dự án lớn, gồm Ban quản lý đường sắt đô thị.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng, công nghiệp.
Và Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị.
Các đơn vị này dù được giao quản lý 60% kế hoạch vốn đầu tư công năm 2014.
Nhưng chưa thực hiện nghiêm túc, thiếu quyết liệt để nhanh tiến độ các dự án.
Dẫn đến tỷ lệ giải ngân quý 1 chưa đạt mục tiêu chung thành phố đặt ra.
Quý 1, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ giải ngân hơn 5.566 tỷ đồng, đạt hơn 7%, trong khi mục tiêu là đạt 10%.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu chủ đầu tư rà soát hợp đồng đã ký, xác định rõ trách nhiệm các bên liên quan.
Yêu cầu nhà thầu thực hiện đúng hợp đồng, bảo đảm vật tư, nhân công cho công trình.
Năm 2014, Thành phố Hồ Chí Minh được giao hơn 79.260 tỷ đồng vốn đầu tư công.
Thành phố đặt mục tiêu giải ngân đạt từ 95% trở lên.
Trong quý 1 đầu năm, bức tranh kinh tế có nhiều tín hiệu khởi sắc.
Để tiếp tục hỗ trợ cho các doanh nghiệp, ngân hàng luôn sẵn.
Sàng nguồn vốn và lãi suất ưu đãi để kích thích sản xuất.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp vẫn gặp phải những rào cản khi tiếp cận vốn.
Vậy giải pháp gì để cung gặp cầu là nội dung của hội thảo khơi thông nguồn vốn ra thị trường.
Diễn ra chiều nay cũng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay từ đầu năm, ngành ngân hàng đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Để doanh nghiệp và người dân thuận lợi tiếp cận tín dụng.
Trong đó hiện nay lãi suất cho vay đang ở mức thấp nhất trong vòng 20 năm qua.
Và hiện đã giảm 0,6% so với cuối năm 2015.
Tín dụng cũng đang tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên như nông nghiệp nông thôn.
Doanh nghiệp nhỏ vừa, doanh nghiệp xuất khẩu.
Tuy nhiên, câu chuyện tiền thừa vốn thiếu vẫn diễn ra.
Khảo sát của Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm chỉ ra, doanh nghiệp khát vốn nhưng khó tiếp cận.
Bởi khó khăn về tài sản bảo đảm, hạch toán chưa minh bạch, quản trị còn yếu kém.
Đồng thời chưa nâng được khả năng bán hàng, tiêu thụ sản phẩm, hàng hóa.
Tức là vẫn nghẹn ở đầu ra.
Vì vậy, các doanh nghiệp mong muốn ngành ngân hàng tiếp tục tháo gỡ vướng mắt.
Đơn giản hóa thủ tục nhằm tăng khả năng tiếp cận cho vay và đẩy mạnh tín chấp.
Tiếp tục hạ lãi suất cho vay.
Đối với các khoản vay cũ, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Các tổ chức tín dụng cơ cấu lại thời hạn trả nợ, giữ nguyên nhóm nợ.
Đồng thời trình Chính phủ gia hạn thông tư 02 thêm 6 tháng nữa.
Thay vì kết thúc vào ngày 30 tháng 6 tới.
Ngày hôm nay tại huyện Lộc Bình, Lạng Sơn, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Đã triển khai xây dựng các hạng mục nhà máy nhiệt điện Na Dương 2.
Dự án này có tổng mức đầu tư hơn 4.000 tỷ đồng với quy mô công suất 110 MW gồm một tổ máy.
Dự kiến khi đi vào vận hành năm 2026, nhà máy sẽ cung cấp khoảng 750 triệu kwh.
Lên lưới điện quốc gia.
nhà máy nhiệt điện na dương ii là dự án truyền thống của tổng thống
Trọng điểm mang ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lạng Sơn.
Với phương châm đồng hành và khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào địa phương.
Lạng Sơn cam kết sát cánh đồng hành và tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Để chủ đầu tư triển khai dự án thuận lợi, đi vào hoạt động theo đúng mục tiêu, tiến độ đề ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn yêu cầu các sở ban ngành liên quan và huyện Lộc Bình.
Đề cao trách nhiệm với tinh thần việc của nhà đầu tư là việc của mình.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất cho nhà đầu tư triển khai dự án.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn triển khai dự án.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành dự án trong năm 2026.
Thưa quý vị, thí điểm thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng là nội dung được quan tâm.
Tại cuộc họp lần thứ hai vừa diễn ra của Ban soạn thảo dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng. Chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng bao gồm 21 chính sách, trong đó có 10 chính sách tương tự các thành phố khác, 6 chính sách sửa đổi bổ sung cho phù hợp với tình hình địa phương và 5 chính sách mới. Trong.
Đó, chính sách mới đặc thù được xem là có tính đột phá, khác biệt là chính sách về khu thương mại tự do. Tại dự thảo, lần đầu tiên Đà Nẵng đề xuất thí điểm thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng gắn với cảng.
Du lịch dịch vụ, chính sách về thương mại tự do sẽ tạo đột phá cho Đà Nẵng.
Tuy nhiên, chính sách về khu thương mại tự do là chính sách mới, trong luật chưa có.
Điều kiện phát triển và cơ chế thu hút đầu tư là vấn đề đặt ra.
Nếu như chúng ta không có cái định hướng đột phá về cái việc mà cải cách về thủ tục, trình tự để đầu tư vào cái khu này mà nó lại giống như là khi mà nhà đầu tư vào các cái khu ngoài khu thương mại tự do thì tôi cho rằng chúng ta dù chúng ta có bao nhiêu chính sách ưu đãi tốt thì cũng không thu hút được họ vào.
Góp ý cho các đề xuất của thành phố Đà Nẵng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư đề nghị thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục tiếp thu các chính sách cần được làm kỹ, giải trình thật tốt để bảo đảm tính khả thi và thuyết phục.
Năm cái chính sách mới thì chúng ta phải làm kỹ hơn.
Yêu cầu là làm sao mà nó chặt chẽ và đảm bảo tính khả thi và thuyết phục.
Để mà chúng ta có thể giải trình mà thông qua được ở Quốc hội.
Thì đấy là cái mục tiêu cuối cùng.
Đây là cuộc họp lần thứ hai của ban soạn thảo dự thảo nghị quyết về cơ chế đặc thù phát triển Đà Nẵng.
Sau cuộc họp, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiếp thu, sửa đổi và rà soát lại.
Trước khi thống nhất trình lên Chính phủ và Quốc hội ở kỳ họp lần thứ 7 tới đây.